các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thành, đầy tình cảm của cô gái trẻ này. Rất nhiều năm về trước, trong thời gian tham gia học thiền, Hồng Vân đã được chứng kiến nhiều câu chuyện của những người vượt qua được căn bệnh hiểm nghèo, đặc biệt là câu chuyện của vợ chồng sư phụ cô. Cũng nhờ sư phụ mà cô biết nhiều hơn.
Giúp sản phẩm bảo quản được rất lâu mà không cần sử dụng chất bảo quản. Đối với các công đoạn sử dụng máy móc thì bên tôi phải đảm bảo là các thông số phải đúng kỹ thuật, đúng thời gian, không được sai sót.
Nếu mà có sai sót thì sẽ ảnh hưởng tới chất lượng của sản phẩm và quá trình bảo quản của sản phẩm.
Hiện tại thì sản phẩm của Nấm Tươi Cười để được một năm.
Đấy là do cái công nghệ mà diệt khuẩn ra nhiệt giúp cho mình có thể giữ được sản phẩm được lâu hơn mà không cần sử dụng chất bảo quản.
Ban đầu thì mình cũng rất là e ngại bởi vì mình cũng tư duy.
Như mọi người là tại sao có thể để được lâu thế.
Chính vì thế mình mà Nấm Tươi Cười đã phải xin tài trợ chuyên gia cao cấp của bên Hà Lan.
Của tổ chức PAM sang đến Nấm Tươi Cười để chuyển giao công nghệ lại một lần nữa.
Để khẳng định lại một lần nữa về cái công nghệ này.
Thì chúng tôi đã phải làm việc với nhau trực tiếp rất là dài ngày.
Và dựa trên cái kinh nghiệm cũng như là cái kiến thức của chuyên gia đầu ngành đó thì họ khẳng định hoàn toàn.
Đấy là nếu tất cả mọi quy chuẩn làm chuẩn hóa ngay từ đầu.
Thì cái việc mà thanh trùng tiệt trùng để diệt vi khuẩn ngay từ đầu như thế.
Cũng sẽ giúp được cái sản phẩm để được lâu hơn, thậm chí là hơn 2 năm không cần dùng đến chất bảo quản.
Sự cố gắng không ngừng nghỉ của chị Hồng Vân đã được đền đáp.
Hiện tại, start up của cô gái trẻ Phạm Hồng Vân đã tiêu thụ được gần 1 triệu sản phẩm.
Với 230 điểm bán lẻ, 7 nhà phân phối chính thức, cùng với những phản hồi tích cực đến từ khách hàng.
Thì chúng tôi đánh giá cao về cái ý tưởng phát triển sản phẩm.
Thứ nhất là kênh tiêu thụ.
Thứ hai là về quy trình công nghệ chế biến.
Thì bên Nấm Tươi Cười là đã tổ chức được, hoàn thiện được cái quy trình công nghệ rất là tốt để phát triển sản phẩm.
Thì chúng tôi đánh giá cao các cái ý tưởng về phát triển tổ nấm tươi cười.
Đặc biệt là dự án Nấm Tươi Cười có một đội ngũ cộng sự.
Cũng như các nhà tài trợ, nhà đầu tư.
Sẵn sàng đầu tư với một cái số vốn tương đối lớn để có thể làm mạnh thị trường, phát triển nấm ở một giai đoạn mới.
Chúng tôi hy vọng là sau cái thời gian ươm tạo tại vườn ươm.
Đến giai đoạn tốt nghiệp thì Nấm Tươi Cười sẽ có những bước đột phá tốt hơn nữa sau khi được ươm tạo tại môi trường này.
Mới đây, dự án Nấm Tươi Cười còn xuất sắc đạt ngôi vị cao nhất Startup Việt.
vn express tổ chức đạt ngôi vị cao nhất startup việt hai nghìn mười bảy do vn express tổ chức
Gây được ấn tượng mạnh đối với ban giám khảo về những con số ấn tượng và triết lý khởi nghiệp đầy tính nhân văn của cô gái trẻ này.
Có một điều đáng trân trọng hơn ở dự án khởi nghiệp Nấm Tươi Cười.
Đó là hoạt động vì cộng đồng mà cô luôn tâm niệm trong quá trình thực hiện dự án.
Đó là tạo thu nhập cho nhiều người khuyết tật và những người có hoàn cảnh khó khăn.
Các chương trình thiện nguyện và tinh thần này vẫn luôn được duy trì cho đến tận ngày hôm nay.
Đó là những thành công đáng trân trọng trong quá trình khởi nghiệp của nấm.
Tươi cười là kết quả của những tháng ngày không gục ngã trước khó khăn của hai mẹ con chị.
Những kỷ niệm về đôi bàn tay chai cứng của mẹ, kỷ niệm về những mẻ hàng đổ đi, về những tháng ngày tưởng chừng không thể bước tiếp.
Đâu đó như mới ngày hôm qua, vẫn luôn hiện hữu trong trái tim của cô gái bé nhỏ này.
Cho đến bây giờ ngồi tại đây thì mình vẫn thấy rất là xúc cảm.
Và thậm chí là có thể.
Nước mắt được, bởi vì những cái ngày tháng mình trải qua thì nó vẫn như đâu đây ngày hôm qua thôi.
Tuy nhiên thì mình biết được cái kế hoạch của Nấm Tươi Cười ở phía trước còn rất là nhiều việc phải làm.
Mình cứ nghĩ là mình phát triển lên một giai đoạn rồi thì nó sẽ dừng lại, nhưng không bao giờ.
Bởi vì là mình luôn luôn muốn đem lại những cái sản phẩm càng ngày càng tốt hơn nữa cho khách hàng.
Thì sẽ luôn luôn có sự đổi mới và luôn luôn có những cái việc mới và thách thức mới mà mình phải đối mặt.
Thì nếu mà không có người mẹ của mình đứng sau để hỗ trợ và động viên.
Những cái lúc mà mình chán nản, gục ngã ấy, thì mình nghĩ là chắc chắn Nấm Tươi Cười sẽ không có được ngày hôm nay.
Cảm nhận là bây giờ tự nhiên là lúc vừa khổ vừa sung sướng, vừa mừng vừa tủi vừa các thứ nó lẫn lộn.
Thôi là rời mọi việc, mọi thứ là ủng hộ mẹ con nhà tôi.
Rất là sung sướng, rất là hạnh phúc, rất là tự hào với con cái làm.
Tất cả cùng cố gắng.
Cũng cố gắng mà con cố gắng.
Thì Vân đúng là việc hy sinh cả việc gia đình để mà thấy sự nghiệp làm như thế này.
Thế nhưng câu chuyện về nấm tươi cười thì vẫn chưa dừng lại ở đó.
Trong tương lai, chị Hồng Vân vẫn tiếp tục nghiên cứu, sáng tạo, tìm ra những sản phẩm mới, những hướng đi mới.
Thì mình đang muốn làm sao để tạo thêm nhiều công ăn việc làm hơn nữa cho những người yếu thế tại Việt Nam.
Và đem cái nguồn thu chảy về Việt Nam mình.
Thì đấy là cái việc triển khai vùng nguyên liệu mà mình đang muốn hướng đến.
Cố gắng để lấy được chuyên gia đầu ngành từ bên Nhật về để hợp tác với Nấm Tươi Cười để triển khai những cái giống nấm mới.
Và cái vùng nguyên liệu chuẩn hóa.
Và đem cái việc đó, cái vùng nguyên liệu đó để làm giàu cho những người dân bản địa tại Việt Nam.
Và có thể lan rộng ra những cái nước ở sông Mekong.
Thì đấy là cái kế hoạch mà mình đang định triển khai ấp ủ.
Là một trong những cái thách thức mới còn lớn hơn rất là nhiều những cái chặng đường trước đây mình đã từng trải qua.
Thì mỗi một ngày là mỗi sự trưởng thành lớn lên.
Hy vọng rằng trong tương lai, nấm tươi cười có thể đem lại niềm vui và sức khỏe đến với nhiều người hơn nữa.
Đó cũng chính là tâm nguyện đáng quý, lấy nhân làm gốc của cô gái trẻ Phạm Hồng Vân.